Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, triển lãm quốc tế Việt Build 2019 lần thứ ba tại tp Hcm.
Chủ đề bất động sản, kiến trúc và trang trí nội ngoại thất do Bộ Xây dựng bảo trợ đã khai mạc.
Triển lãm có quy mô gần 2.500 gian hàng của doanh nghiệp đến từ 27 quốc gia và khu vực.
Giới thiệu tại triển lãm là những sản phẩm công nghệ mới, hiện đại đáp ứng các tiêu chí.
Thành phố thông minh, ngôi nhà thông minh, xanh, tiện lợi, kỹ thuật số.
Chương trình còn góp phần thực hiện các chủ trương, chính sách của nhà nước về xây dựng.
Bất động sản, xúc tiến thương mại và cũng là cơ hội để các doanh nghiệp Việt Nam.
Đẩy mạnh giao lưu, hợp tác, chuyển giao công nghệ đến sự phát triển bền vững của đất nước.
Tại đây doanh nghiệp và khách hàng gặp gỡ, trao đổi trực tiếp, giúp doanh nghiệp nắm bắt.
Nhu cầu và thị hiếu của khách hàng, định hướng chiến lược trong kinh doanh.
Thúc đẩy mở rộng phát triển và hội nhập về quản lý, sản xuất sản phẩm vật liệu xây dựng. Triển lãm diễn ra đến hết ngày 29 tháng 9.